Nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp giảm bớt khó khăn, khôi phục, phát triển sản xuất bởi tác động của đại dịch COVID-19.
Chính phủ đã trình Quốc hội dự thảo nghị quyết về giảm thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp năm hai nghìn hai mươi.
Đối với doanh nghiệp, hợp tác xã, đơn vị sự nghiệp và các tổ chức khác.
Về giảm thuế thu nhập doanh nghiệp, dự thảo nghị quyết nêu rõ giảm 30% số thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp của năm 2000.
Đối với doanh nghiệp có tổng doanh thu năm 2020 không quá 50 tỷ đồng.
Và có số lao động tham gia bảo hiểm xã hội bình quân năm 2020 không quá 100 người.
Nhiều ý kiến cho rằng trước tác động của đại dịch COVID-19, đại đa số các doanh nghiệp đều chịu ảnh hưởng.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp lớn sẽ có sức đề kháng tốt hơn việc áp dụng chính sách giảm thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp năm 2020.
Đối với doanh nghiệp có quy mô nhỏ là đúng đắn và cần thiết.
Bên cạnh đó cũng có những ý kiến khác.
Nên chăng là thay vì là giảm 30% thuế thu nhập doanh nghiệp bằng cách là giãn nợ thuế giá trị gia tăng cho các doanh nghiệp.
Như là vừa rồi ban đầu thì là Tổng cục Thuế có cái hướng dẫn là giãn 5 tháng.
Thì nên chăng có thể là 9 tháng hoặc một năm.
Thì khi đó doanh nghiệp phục hồi hoạt động thì họ có dòng tiền lưu thông tốt thì họ hoạt động nó dễ.
Và như thế mới sớm phục hồi sức khỏe các doanh nghiệp.
Đơn cử như chúng tôi.
thuế giá trị gia tăng một năm là có thể tới 2 tỷ.
Chứ còn thuế thu nhập doanh nghiệp nó chỉ những năm trước thì chúng tôi vài trăm triệu.
Nhưng mà mấy năm nay khó khăn thì được nộp được có vài chục triệu thôi.
còn như năm nay là chắc chắn chúng tôi không lợi nhuận rồi
Chúng tôi đã nhìn thấy cái khó khăn và những cái của công ty năm nay là không có thu nhập.
Có thể là do cái nguồn thu ngân sách, do cái khả năng hỗ trợ nó có hạn.
Cho nên phải tính toán cân nhắc để không hỗ trợ quá nhiều.
Thế nhưng làm như thế này thì doanh nghiệp khó thực sự.
Có khi không được hỗ trợ, doanh nghiệp không khó lắm hoặc là khó ít thì có khi được hỗ trợ.
Ngoài ra nó lại còn câu chuyện về cái cách tính toán, cái cách phân biệt như thế nào.
Người ta chỉ cần điều chỉnh, chỉ cần thay đổi một chút thôi thì là từ cái chỗ được hỗ trợ đến không và ngược lại.
Thì có thể là dẫn đến chuyện trục lợi chính sách.
Không ngoại trừ kể cả đối tượng được hỗ trợ cũng như các cán bộ công chức.
Ngành thuế, những cơ quan quản lý, những cơ quan xác nhận, cơ quan có thẩm quyền liên quan.
Và phải rất nhiều thủ tục, rất nhiều cái động tác.
Nói là lại có những cái mà buộc phải chờ đến 31 tháng 3 năm 2000.
Thì mới quyết toán thuế năm 2020 mới có thể hỗ trợ được.
Chứ còn bây giờ thì tất cả đều chỉ là dự kiến thôi.
Cần phải có hướng dẫn, cần phải có những cái con số.
Có cách thức để chốt được những cái vấn đề mà giảm thiểu cái việc lợi dụng.
Giảm thiểu cái việc trục lợi chính sách.
Một số ý kiến cũng đề nghị trong điều kiện dịch bệnh hết sức khó khăn như hiện nay.
Cần cân nhắc bỏ điều kiện áp dụng tiêu chí về lao động để thực hiện chính sách giảm thuế thu nhập doanh nghiệp.
Tính đến cuối năm 2019, Việt Nam có khoảng 760 doanh nghiệp đang hoạt động.
Trong cơ cấu doanh nghiệp của Việt Nam, doanh nghiệp có quy mô nhỏ và vừa chiếm khoảng 97.
Trong đó doanh nghiệp có quy mô nhỏ chiếm hơn 93%.
Theo tính toán của chính phủ, việc giảm thuế lần này có thể khiến ngân sách nhà nước giảm 15.840 tỷ đồng.
Còn nếu giảm cho cả doanh nghiệp vừa, ngân sách hụt thu khoảng 22.400 tỷ đồng.